Thực hiện chương trình làm việc toàn khóa từ ngày 5 đến ngày 9 tháng 10 tại thủ đô Hà Nội.
Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 họp hội nghị lần thứ 13 để thảo luận cho ý kiến.
Về dự thảo báo cáo chính trị của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Dự thảo báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm năm 2011.
Xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2021-2030.
dự thảo báo cáo đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm năm hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
và phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Dự thảo báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng nhiệm kỳ Đại hội 12.
Báo cáo tình hình kinh tế xã hội thực hiện ngân sách nhà nước năm 2020.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước năm 2021.
Và kế hoạch tài chính.

Chuẩn bị tiếp một bước nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13, công tác cán bộ và một số vấn đề quan trọng khác.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì, phát biểu khai mạc và bế mạc hội nghị.
Các đồng chí ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã xem xét thảo luận.
Đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc có giá trị vào dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Nhất là những vấn đề còn có ý kiến khác nhau.
Cập nhật những vấn đề mới, những nội dung bổ sung, sửa đổi theo nguyên tắc.
Báo cáo chính trị là báo cáo trung tâm.
Các báo cáo khác là báo cáo chuyên đề, chuyên sâu, phải đồng bộ, thống nhất.
Ban chấp hành Trung ương Đảng giao Bộ Chính trị căn cứ kết quả thảo luận của Trung ương.
Tiếp tục nghiên cứu, tiếp thu hoàn thiện các dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Trong bối cảnh tình hình thế giới và trong nước có nhiều biến động lớn, đột xuất, phức tạp.
Đại dịch COVID-19 vẫn diễn biến nhanh, khó lường, tác động nghiêm trọng đến tất cả các lĩnh vực trên toàn cầu.
Năm 2020 cũng là năm tổ chức Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Và diễn ra nhiều sự kiện trọng đại của đất nước.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã xem xét, phân tích, thảo luận, cho nhiều ý kiến chỉ đạo sâu sắc.
Toàn diện về các vấn đề liên quan đến phát triển kinh tế xã hội.
Thu chi ngân sách nhà nước 9 tháng đầu năm 2020 và dự báo cả năm 2020.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội ngân sách nhà nước năm 2021.
Và kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước 3 năm 2021.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng tán thành với kiến nghị của Ban Cán sự Đảng Chính phủ.
Về thời điểm thực hiện chế độ tiền lương mới kể từ ngày 1 tháng 7 năm hai nghìn.
Đối với cán bộ, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang và người lao động trong doanh nghiệp.
Theo nghị quyết số 27 ngày 21 tháng 5 năm 2018 của Hội nghị Trung ương 7 khóa 12.
Giao Bộ Chính trị chỉ đạo Ban Cán sự Đảng Chính phủ chủ trì, phối hợp với các cơ quan có liên quan.
Tiếp tục nghiên cứu hoàn thiện chế độ tiền lương mới, bảo đảm phù hợp với tình hình kinh tế.
Khả năng ngân sách và theo đúng quan điểm định hướng của nghị quyết số 27.
Ban chấp hành Trung ương Đảng đã thảo luận, cân nhắc kỹ lưỡng, trách nhiệm và thống nhất cao.
Với sự chuẩn bị của Bộ Chính trị về nhân sự, đã bỏ phiếu biểu quyết giới thiệu nhân sự.
Tham gia Ủy viên chính thức Ban Chấp hành Trung ương khóa 13, Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương khóa 13, Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 13.
Căn cứ ý kiến góp ý và kết quả hội nghị trung ương lần này, Bộ Chính trị sẽ chỉ đạo.
Tiếp tục xem xét, bổ sung, hoàn thiện các phương án nhân sự theo đúng phương hướng công tác nhân sự.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 và quy trình công tác nhân sự đã đề ra.
Báo cáo Trung ương xem xét quyết định trước khi trình Đại hội 13 của Đảng.
Ban chấp hành Trung ương Đảng đã xem xét cho ý kiến về báo cáo công việc quan trọng.
Bộ Chính trị đã giải quyết.
Từ sau Hội nghị Trung ương 12 khóa 12 đến Hội nghị Trung ương 13 khóa 12.
Báo cáo công tác tài chính Đảng năm 2019 và một số nội dung quan trọng khác.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng cũng đã ghi phiếu giới thiệu nhân sự để Ban Cán sự Đảng Chính phủ.
Thực hiện quy trình trình Quốc hội xem xét phê chuẩn đối với chức danh Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Và Bộ trưởng Bộ Y tế.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng kêu gọi toàn Đảng, toàn dân và toàn quân tăng cường đoàn kết.
Thống nhất tư tưởng và hành động, nỗ lực phấn đấu.
Vượt qua khó khăn, thách thức, khắc phục ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Hoàn thành ở mức cao nhất nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Và nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
tiếp tục tổ chức thành công đại hội đảng bộ trực thuộc trung ương nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.